Chiều ngày 1 tháng 9 năm 2023, Trung tá Trương Hồng Kỳ đi kiểm tra các địa bàn.
Khi đến bãi biển Đồng Bé thuộc thôn Vịnh Hòa, xã Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Phát hiện hai người dân đang bị sóng đánh cuốn trôi ra xa bờ.
Trung tá Trương Hồng Kỳ đã bơi ra cứu người.
Sau khi cứu được hai người dân vào bờ, Trung tá Trương Hồng Kỳ đuối sức và bị sóng cuốn ra xa.
Mặc dù được người dân địa phương hỗ trợ đưa vào bờ và đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế thị xã Sông Cầu.
Nhưng Trung tá Trương Hồng Kỳ đã hy sinh.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, ngày hôm nay mùng 2 tháng 9, toàn quốc xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 18 người, bị thương 23 người, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Cũng trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ, cảnh sát giao thông công an các địa phương kiểm tra, phát hiện.
Xử lý 8.868 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 18,2 tỷ đồng, trong đó vi phạm về nồng độ cồn 2.200.
82 trường hợp, vi phạm về tốc độ 1.480 trường hợp.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc, Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra.
Lập biên bản 43 trường hợp vi phạm, phạt tiền 103,9 triệu đồng.
Liên quan đến vụ trộm đột nhập lấy số tài sản gồm tiền và vàng trị giá gần chục tỷ đồng xảy ra tại tiệm vàng Minh Đức.
Thuộc ấp Liên Hòa, xã Khánh Hải, huyện Trần Văn.